Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, năm 2018, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy với nhiều nỗ lực đã tạo nên chuyển biến tích cực trong công tác kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.